Mặc dù các lực lượng chức năng liên tiếp phát hiện bắt giữ những lô hàng lậu, hàng giả, hàng nhái và kém chất lượng bị tuồn vào thị trường.
Nhưng với nhiều thủ đoạn tinh vi, nhiều tổ chức cá nhân vẫn cố gắng làm trái pháp luật, hòng kiếm lời bất chính.
Mời quý vị và các bạn theo chân nhóm phóng viên chương trình Hộp thư truyền hình tìm hiểu sâu hơn về vấn đề này.
Đây là một phần trong kho lưu trữ của đội quản lý thị trường số 2 thuộc Chi cục Quản lý thị trường thành phố Hà Nội những ngày sát Tết âm lịch Mậu Tuất.
Đi theo đoàn kiểm tra của đội 2, chúng tôi mới thấy hiện trạng buôn bán rượu dịp cuối năm đặc biệt khó kiểm soát.
Mặc dù hầu hết các cửa hàng khi trưng bày đều là các sản phẩm có nhãn mác và tem nhập khẩu nghiêm chỉnh.
Nhưng một khi người dùng có nhu cầu hỏi hàng xách tay, nghĩa là không có tem nhập khẩu hay nhãn mác kiểm duyệt.
Thì hầu hết người bán hàng đều có hàng cung cấp.
Điều này có nghĩa là không ít lượng hàng nhập khẩu không qua kiểm soát vẫn đến được thị trường.
Chúng tôi là một cái cửa hàng mà luôn luôn nhập.

đấy và như các bạn đã thấy mặc dù là kho tạm thế nhưng cái hàng lượng hàng rất là lớn
Đây chỉ là kho tạm của đội quản lý thị trường số 1 Hà Nội thuộc Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội, và đây chỉ là kho chứa hàng tạm khi chúng tôi thực hiện cái nhiệm vụ kiểm tra kiểm soát thị trường. Chúng tôi tạm giữ hàng và đưa về đây, sau đó sẽ chuyển sang hai kho lớn của Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội. Đấy, và như các bạn đã thấy, mặc dù là kho tạm thế nhưng cái lượng hàng rất là lớn. Thế và qua đây thì sẽ thấy được rằng là cái việc mà kinh doanh hàng nhập lậu trong những ngày.
Theo đánh giá của các cơ quan chức năng, một số đối tượng chủ yếu tìm mua các loại hàng hóa nguyên liệu.
Bán thành phẩm giá rẻ, không rõ chất lượng, nguồn gốc xuất xứ và bao bì, nhãn mác nhái các thương hiệu nổi tiếng.
Sau đó tổ chức đóng gói thủ công hoặc sử dụng dây chuyền, máy móc thô sơ để gia công, dán nhãn và cung cấp ra thị trường.